Ngay sau khi hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai kết thúc.
Phóng viên truyền hình Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn nhanh với phát ngôn viên Bộ Ngoại giao bà Lê Thị Thu Hằng.
Về những ghi nhận của bạn bè quốc tế về công tác tổ chức của Việt Nam để hội nghị thượng đỉnh lần này diễn ra suôn sẻ.
Thưa quý vị và các bạn, ngay bên cạnh tôi đây lúc này là người phát ngôn Bộ Ngoại giao bà Lê Thị Thu Hằng.
Người trực tiếp tham gia vào công tác tổ chức hoạt động báo chí và vận hành Trung tâm Báo chí Quốc tế.
Vâng, lời đầu tiên thì xin chân thành cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa bà, mặc dù là không thể đưa ra một tuyên bố chung.
Nhưng rõ ràng hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai đã diễn ra một cách suôn sẻ.
Vậy xin hỏi bà cho biết được rằng là báo chí quốc tế đánh giá như thế nào về công tác chuẩn bị cũng như là tổ chức của Việt Nam?
Chúng ta rất là vui mừng là hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ và Triều Tiên lần thứ hai tại Hà Nội đã diễn ra một cách suôn sẻ.
Và đạt được những cái kết quả rất là tích cực, thì có cái sự đóng góp rất là tích cực và đầy trách nhiệm của Việt Nam.
Từ tất cả các công việc như từ lễ tân, hậu cần, an ninh và công tác truyền thông.
Có thể nói là trong một thời gian rất là ngắn, chúng ta đã triển khai được một công tác chuẩn bị vô cùng kỹ lưỡng và chu đáo.
Qua cái tiếp xúc với bạn bè và các nhà báo quốc tế tại Trung tâm Báo chí Quốc tế.
Cũng như là tham khảo trên các cái trang.
tin quốc tế ở nước ngoài, kể cả những hãng truyền thông lớn nhất thế giới.
Thì chúng ta có thể thấy là họ đánh giá rất là tốt về cái công tác chuẩn bị cũng như là cái công tác phục vụ cho hội nghị của Việt Nam.
Họ đều chia sẻ là đến đây thì họ cảm thấy được cái sự đón tiếp rất là nồng hậu của Việt Nam.
Cũng như là cái công tác chuẩn bị vô cùng chu đáo, kỹ lưỡng và họ đã tạo điều kiện tác nghiệp tốt nhất, thuận lợi nhất.
Từ khâu xuất nhập.
Cảnh cho đến ăn uống và cái điều kiện tác nghiệp. Nhờ tất cả những cái đó là nhờ vào cái tinh thần trách nhiệm làm việc hết sức khẩn trương.
Và cái nỗ lực vô cùng to lớn của tất cả các lực lượng, từ các lực lượng an ninh, các cán bộ của Bộ Ngoại giao.
Của thành phố Hà Nội, của các bộ ngành trung ương và đặc biệt là những cái người lao động của các tập đoàn.
Các doanh nghiệp và thủ đô Hà Nội đã đóng góp vào cái việc xây dựng một cái hình ảnh một nước chủ nhà đầy tin cậy.
Đầy mến khách và có thể nói là đóng góp tích cực vào những cái thành công của hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần này.
Hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai rất thu hút sự chú ý của truyền thông thế giới.
Vậy Việt Nam đã rút ra những bài học kinh nghiệm nào sau sự kiện này?
Tôi nghĩ là mỗi một sự kiện thì nó đều có những cái.
Điểm đặc biệt và sẽ có những cái tình huống mà nó bất ngờ.
Ví dụ như đối với sự kiện lần này thì cái công tác chuẩn bị của chúng ta chỉ được trong một thời gian vô cùng ngắn.
Như các bạn đã biết là vỏn vẹn chỉ có vài tuần.
Trước khi bước vào cái hội nghị chính thức, thế tôi cho rằng là cái đầu tiên ấy, cái mà chúng ta có thể nhận thấy được ấy,
Đấy là cái sự quan tâm và chỉ đạo sát sao, quyết liệt của lãnh đạo các cấp.
Từ chính phủ đến lãnh đạo các bộ và thành phố Hà Nội.
Cái thứ hai nữa là tôi phải một lần nữa tôi phải nhấn mạnh là đấy cái tinh thần trách nhiệm.
Cái sự nỗ lực hết mình của cả một cái tập thể từ lãnh đạo, cán bộ, nhân viên, người lao động.
Và đặc biệt là cái sự mến khách của người dân thành phố Hà Nội và người dân Việt Nam.
Đã thể hiện được một cái vai trò chủ nhà có thể nói là xuất sắc.
Và đã góp phần vào.
Xây dựng một cái hình ảnh đất nước Việt Nam tươi đẹp, người dân vô cùng thân thiện.
Mến khách và có một cái tiềm năng về du lịch, hợp tác đầu tư và có một cái cơ hội.
Để có thể hội nhập sâu rộng vào quốc tế.